Khuyên để quan hệ tình dục phù hợp với sức khỏe của từng người. Trước đó, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC Hoa Kỳ cũng đưa ra khuyến cáo người đã khỏi COVID-19 khi quan hệ tình dục vẫn nên sử dụng các biện pháp bảo vệ như bao cao su, tắm rửa sạch sẽ và thậm chí là đeo khẩu trang. Theo các chuyên gia, vẫn cần thêm bằng chứng để xác định virus SARS-CoV-2 có lây qua đường tình dục hay không.